Nên trong những ngày tới sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông. Trong cơn dông có khả năng sẽ xảy ra lốc xoáy kèm theo gió giật mạnh. Từ đêm nay ngày 12 tháng 12, khu vực đất liền ven biển các tỉnh Bà
Đến Sóc Trăng sẽ có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7, người dân cần chú ý và đề phòng. Những thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày 12 tháng 12 của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.